Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 25 tháng 3 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký xác lệnh thành lập Công chính Giao thông Cục.
Đến năm 1965 thì phát triển thành Bộ Tư lệnh Công binh để đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ mới.
Là một trong những binh chủng ra đời sớm của quân đội nhân dân Việt Nam.
Công binh luôn là một trong những lực lượng quan trọng góp phần vào thắng lợi của hai cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc.
Hôm nay ngày 25 tháng 3, tiểu mục Ngày nơi năm xưa xin mời quý vị cùng nhìn lại quá trình thành lập phát triển.
Cũng như những thành tựu đã đạt được của binh chủng công binh.
Lực lượng công binh từ buổi sơ khai đã phát triển thành một binh chủng kỹ thuật với chức năng chiến đấu và bảo đảm chiến đấu.
Đóng vai trò quan trọng trong tác chiến hiệp đồng quân binh chủng của quân đội ta.
Cùng với quân và dân cả nước, cán bộ chiến sĩ lực lượng công binh anh dũng bước vào cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp xâm lược và lập nhiều chiến công xuất sắc.
Với những thành tích đã đạt được.
Binh chủng công binh đã được Bác Hồ trao tặng lá cờ thêu bốn chữ vàng, mở đường thắng lợi.
Kể từ đó, mở đường thắng lợi trở thành truyền thống vẻ vang của binh chủng công binh.
Trong kế hoạch tác chiến Đông Xuân năm 1953-1954, mà đỉnh cao là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bộ đội Công binh đã huy động toàn bộ 20 đại đội công binh cùng hàng vạn thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến, băng rừng, bạt núi.
Cho quân ta tiến lên giành toàn thắng trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, mặt trận giao thông vận tải trở thành mặt trận quan trọng.
Bảo đảm sự chi viện kịp thời cho chiến trường miền Nam.
Với khẩu hiệu sống bám cầu, bám đường, chết kiên cường, dũng cảm.
Bộ đội Công binh Trường Sơn đã xây dựng được hệ thống đường giao thông chiến lược nối hậu phương lớn miền Bắc.
Với tiền tuyến lớn miền Nam qua cả nước bạn Lào và Campuchia trên diện tích địa bàn hơn 130.000 km2.
Tổng chiều dài gần 20 km.
Trong đó có những thời điểm lực lượng công binh chiếm tới 32% tổng quân số của bộ đội Trường Sơn.
Ba cái lực lượng chính, lực lượng công binh, lực lượng mặt đất, pháo bảo vệ và lực lượng xe vận tải.
Ba lực lượng này trở thành một cái binh chủng hợp thành độc đáo.
Phải phân tích khoa học, bây giờ phải xác định là tiến công, tư tưởng tiến công, cách mạng tiến công.
Chứ không thì anh là ở vào cái thế phòng ngự đấy.
Bởi vì địch nó đánh ác liệt chứ không phải đơn giản đâu, mà nó thả pháo sáng sáng cả bầu trời, mà mình giơ cái bàn tay này mà thấy rõ thế này thì hốt chứ.
Vai o ɓoɗɗo.
Cho nên uốn nắn lại tư tưởng phải hiệp đồng binh chủng.
Lên cơ giới rồi thì bọn mình cũng có xe, có công binh, có cao xạ, có buộc.
Binh thì xe là xung kích, xe là lực lượng xung kích, là lực lượng chính hoàn thành nhiệm vụ.
Mọi binh chủng phải lấy xe làm trung tâm.
Với những đóng góp to lớn của binh chủng công binh, quân và dân ta đã đi đến thắng lợi cuối cùng trong cuộc chiến giành độc lập dân tộc, giải phóng đất nước.
Kể từ đó, bộ đội công binh tiếp tục là lực lượng nòng cốt thực hiện nhiệm vụ khắc phục hậu quả do chiến tranh để lại.
Cùng các địa phương tháo gỡ hàng vạn tấn bom mìn, trả lại sự yên bình cho nhiều vùng đất rộng lớn phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó.
Binh chủng còn triển khai xây dựng, quản lý nhiều công trình phòng thủ, công trình chiến đấu trên khắp các vùng miền trong cả nước.
Từ đông băng, biên giới đến các tuyến biển đảo của quê hương.
Cùng với quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng, cán bộ chiến sĩ lực lượng công binh vững bước trên con đường của Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã chọn.
Tiếp tục kế thừa và phát huy truyền thống, xứng danh bộ đội Cụ Hồ và xứng đáng với bốn chữ vàng mà Bác đã trao tặng, mở đường thắng lợi.